Thăm và làm việc tại tỉnh Bình Thuận vào sáng nay, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Cùng đoàn công tác đã biểu dương những kết quả phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Bình Thuận.
Trong thời gian vừa qua.
Nổi bật trong 6 tháng đầu năm, Bình Thuận thực hiện tốt mục tiêu kép vừa phòng chống kiểm soát.
Dịch bệnh COVID-19, vừa thúc đẩy tăng trưởng kinh tế, bảo đảm đời sống nhân dân.
Trật tự an toàn xã hội.
Đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh đề nghị trong thời gian tới, tỉnh Bình Thuận cần tập trung hơn nữa.
Cải cách thủ tục hành chính, đồng thời tạo môi trường thuận lợi thu hút đầu tư kinh doanh.